Là phó giám đốc, đăng kiểm viên Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7602D thuộc Công ty Cổ phần Thuận Phát về tội giả mạo trong công tác. Vào sáng ngày 25 tháng 7, Tòa án Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã đưa ra xét xử vụ án lập mồ mả giả, chiếm đoạt tiền đền bù hỗ trợ của nhà nước xảy ra tại phường Hương Sơ, thành phố Huế.
Đây là vụ án phức tạp với số lượng kỷ lục là 71 bị cáo bị truy tố với các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo điều tra, trong năm 2019 và 2020, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng.
Khu vực thành phố Huế ký hợp đồng kinh tế theo từng khu vực với Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Huế về việc giải phóng mặt bằng, tạo quỹ đất tái định cư để bàn giao lại cho chủ đầu tư.
Trong đó diện tích đất này có nhiều mồ mả của người dân thuộc diện phải di rời được nhà nước bồi thường hỗ trợ.
Sau khi biết thông tin này, bên cạnh lăng mộ có hải cốt thì nhiều cá nhân, hộ gia đình vun thêm mộ giả với mục đích kê khai, nhận thêm nhiều tiền bồi thường.
Các bị cáo thông đồng thỏa thuận với người dân có mồ mả nằm trong dự án làm hợp đồng cất bốc, liên hệ tổ công tác liên ngành xác nhận có mộ di rời, liên hệ với chính quyền địa phương xác nhận có mộ đưa đến chôn để người dân có thủ tục quyết toán, nhận tiền bồi thường.
Các bị cáo đã kê khống hơn 1.200 mộ giả, chiếm đoạt của nhà nước hơn 2,1 tỷ đồng.
Là nhân viên sân bay quốc tế Đà Nẵng, cả hai nữ bị cáo đã bịa chuyện có khả năng xin việc để lừa đảo.
Chiếm đoạt tiền tỷ của người dân muốn có việc làm.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử hai bị cáo gồm Phạm Thị Mỹ Hằng và Bùi Thị Thu Hiền về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Hằng và Hiền nguyên là nhân viên tại sân bay Đà Nẵng.
Từ tháng 3 năm 2020 đến đầu năm 2021, hai bị cáo đã lợi dụng vị trí công việc của mình để cấu kết nhận tiền của 9 trường hợp xin vào làm việc tại các sân bay.
Thủ đoạn của các bị cáo là dụ bị hại nộp một khoản tiền vừa phải.
Khi nạn nhân sốt ruột thì tiếp tục nói phải nộp đủ tiền thì sẽ được bỏ qua thủ tục và vào làm việc ngay, khiến cho nạn nhân bắt buộc phải theo.
Thực chất thì hai bị cáo đều không có khả năng xin việc cũng như là quen biết bất cứ ai để nhờ xin được việc vào các sân bay.
Tổng số tiền các bị cáo chiếm đoạt được là hơn 1,9 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Phạm Thị Mỹ Hằng 12 năm tù, Bùi Thị Hiền 7 năm 6 tháng tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, việc trao đổi trực tuyến qua hình thức cuộc gọi hình ảnh hay là video call đã hết sức phổ biến.
Đây được xem là một trong những hình thức đáng tin cậy khi mà người dùng thấy được hình ảnh cũng như là âm thanh của người giao tiếp.
Song cùng với sự phát triển của công nghệ deepfake thì các đối tượng đã sử dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo tạo ra những video hoặc là hình ảnh giả, sao chép chân dung.
Thì từ đó tạo ra được các đoạn video giả người thân, bạn bè để thực hiện các cuộc gọi lừa đảo trực tuyến.
Trước sự gia tăng của hình thức lừa đảo này, mới đây thì Bộ Công an cũng đã đưa ra khuyến cáo người dân để nhận diện và phòng ngừa.
Sau khi nhận được cuộc gọi hình ảnh ngắn ngủi của em gái ở nước ngoài qua ứng dụng Messenger.
Người phụ nữ này nhận được tin nhắn nhờ rút sổ tiết kiệm và chuyển vào tài khoản lạ để trả nợ gấp.
Tiền chuyển đi, bà mới chợt nhận ra sự việc có dấu hiệu lừa đảo và đi trình báo cơ quan công an.
Lúc bấy giờ là khoảng hơn 10 giờ đêm.
Chuẩn bị đi ngủ rồi thì tôi thấy có một cuộc điện thoại có video của hình em tôi ở bên Đức gọi về.
Giọng nói thì cũng đúng như thế.
Hỏi là chị đã đi ngủ chưa? Thì tôi bảo chưa.
Thế thì ở đầu dây bên kia nói là nghe không rõ, tức là mạng rất yếu.
Thì tôi nghĩ cái mặt nó cũng nhòe nhòe, tôi nghĩ là chắc là mạng yếu.
Thế thì tôi bảo chưa đi ngủ.
Thế nó bảo thế thì vậy thì chị nhắn tin đi.
Tất cả những điểm khác thường như trên đều là dấu hiệu của các cuộc gọi lừa đảo bằng công nghệ deepfake.
Bên cạnh thời gian gọi ngắn, thường ngắt giữa chừng, Bộ Công an cũng đưa ra khuyến cáo người dân cần chú ý quan sát kỹ biểu hiện khuôn mặt thiếu cảm xúc, tư thế lúng túng, không tự nhiên, hướng đầu và cơ thể không nhất quán, hoặc màu da bất thường, ánh sáng kỳ lạ và bóng đổ không đúng vị trí. Về âm thanh có thể không đồng nhất với hình ảnh, có nhiều tiếng ồn hoặc không có âm thanh.
Cuối cùng, mục tiêu chung nhắm đến là dụ chuyển tiền.
Cái việc vay tiền ở đây ấy, thì có những người mà dù là trong danh sách bạn bè của chúng ta nhưng cái mối quan hệ cũng không phải là quá thân thiết, nhưng tự nhiên hiện nay thì lại đặt ra vấn đề là vay tiền, thì đây cũng là một cái vấn đề nghi vấn.
Và tất nhiên những cái chuyện vay tiền này bao giờ cũng được đặt vào những cái câu chuyện mang tính rất là gấp gáp, ví dụ như ảnh hưởng đến vấn đề sức khỏe, đang cấp cứu hoặc là đang có những cái vấn đề cần phải giải quyết ngay, khiến cho cái việc thúc giục người cái nạn nhân này phải gửi tiền ngay lập tức.
Một trong những cái dấu hiệu để có thể dễ dàng nhận thấy đó là khi mà chuyển khoản thì cái thông thường cái số tài khoản này nó cũng sẽ không trùng với tên của chính cái người bạn của mình đang có nhu cầu vay, tên là một người khác.
Phần lớn hình thức lừa đảo trực tuyến này nhắm tới việc lừa đảo tài chính. Vì vậy, người dân khi nhận được các cuộc gọi liên quan đến các nội dung về tài chính thì nên tỉnh táo xác nhận thêm, liên lạc trực tiếp với người thân, bạn bè thông qua một kênh khác, kiểm tra kỹ số tài khoản được yêu cầu chuyển tiền.
Nếu là tài khoản lạ, tốt nhất là.
Không nên tiến hành giao dịch.
Trong những trường hợp đó thì người dân phải hết sức cần thiết là gọi điện lại cho chính cái người bạn của mình để xác nhận lại một lần nữa.
Có thể là gọi điện bằng những cái hình thức khác không phải thông qua mạng xã hội, ví dụ như là gọi qua viễn thông chẳng hạn, hoặc là trực tiếp xác nhận.
Không nhất thiết là phải cần phải gấp rút ngay trong những cái trường hợp như vậy, bởi vì với một cái số lượng tiền rất là lớn thì cũng tránh cái tình trạng đó là chủ quan để mà có khả năng sẽ mất đi một cái thiệt hại rất là lớn về tài sản của chính mình.
Ngày nay rất là phát triển và người ta có thể làm rất nhiều thứ, kể cả thực tế ảo, kể cả vấn đề là IELTS, tất cả những vấn đề đó thì các đối tượng đang tận dụng tối đa cái hình thức đó mà để mục đích đạt được cái mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đưa nạn nhân vào cái sự độ tin cậy và cuối cùng là nạn nhân tự nguyện.
Và chúng ta nên nhớ rằng công nghệ hiện nay có thể đối tượng các tội phạm có thể làm được nhiều hơn thế.
Cho nên là nếu không có đủ sức.
Kiểm chứng, không có đủ cơ sở kiểm chứng thì chúng ta không nên tham gia.
Trong các khuyến cáo, cơ quan chức năng cũng nêu nếu cuộc gọi từ người tự xưng là đại diện cho ngân hàng, hãy gác máy và gọi trực tiếp cho ngân hàng để xác nhận.
Bên cạnh đó, người dân nên theo dõi và cập nhật các thông tin, tình huống, dấu hiệu về lừa đảo trực tuyến trên các phương tiện thông tin đại chúng để phòng tránh.
Đối tượng Nguyễn Thị Hà vừa bị công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước tạm giữ.
Để điều tra về hành vi mua bán vận chuyển động vật nguy cấp quý hiếm trái phép.
Vào sáng ngày 24 tháng 7, lực lượng công an phát hiện Nguyễn Thị Hà điều khiển xe máy lưu thông trên đường Nguyễn Huệ có biểu hiện nghi vấn nên dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra, phát hiện trên xe đối tượng đang chở cá thể tê tê nặng 7,7 kg.
Lực lượng cảnh sát kinh tế đã tiến hành lập biên bản đưa Nguyễn Thị Hà và tang vật, phương tiện về trụ sở công an để xác minh làm rõ. Lãnh đạo Tổng.
nguyễn thị hà đã được giữ để điều tra về hành vi mua bán vật nguy cấp quý hiếm trái phép
12, se 3, se 4, se 56, se 7, se 8, tuyến Đà Nẵng Hà Nội Sài Gòn mở bán vé tàu se 19 20, se 21, se 22, tuyến Hà Nội Quảng Bình tàu QB 1.
Hành khách mua vé khứ hồi sẽ được giảm 5% giá vé lượt về cho hành khách mua vé lẻ và giảm 7% giá vé lượt về cho đoàn tập thể từ 20 người trở lên.
Ngoài ra trong dịp này sẽ áp dụng giảm giá các đối tượng chính sách xã hội thương binh, người khuyết tật, người cao tuổi, trẻ em, sinh viên, đoàn viên công đoàn.
Để chào đón năm học mới và hỗ trợ tân sinh viên, công ty cổ phần vận.
Đường sắt Hà Nội cũng sẽ giảm 10% giá vé đối với sinh viên có giấy báo trúng tuyển vào các trường đại học, cao đẳng, trung học chuyên nghiệp và một người thân đi cùng.
Thưa quý vị, đẩy mạnh chuyển đổi số trong hoạt động du lịch chính là vấn đề đang được nhiều địa phương đặt ra.
Và nhằm cung cấp những dịch vụ thuận tiện nhất, mang lại sự hài lòng cho du khách.
Tại di sản văn hóa thế giới Mỹ Sơn.
Việc đưa vào sử dụng audio guide, tức là phần mềm thuyết minh tự động, cũng nhằm mục đích đó.
Và đây là điểm tham quan đầu tiên ở Quảng Nam triển khai ứng dụng này.
Đây là lần đầu tiên gia đình bà Lê Thị Dần đến tham quan thánh địa Mỹ Sơn.
Khi được biết di sản này có ứng dụng thuyết minh tự động.
Bà đã tải ứng dụng và mua mã quét để sử dụng dịch vụ thay vì thuê hướng dẫn viên.
Tại đây, bà và các thành viên trong đoàn chỉ cần dùng điện thoại quét mã QR.
Được bố trí tại nhiều địa điểm trong khu di tích.
Là có thể dễ dàng truy cập và nghe được đầy đủ các thông tin về Mỹ Sơn.
Kể cả xem hình ảnh đa phương tiện và hệ thống bản đồ định vị chỉ đường trong khu di tích.
Không cần hướng dẫn viên mà mình vẫn biết được tất cả mọi thứ, mọi việc.
Ví dụ như là cái lịch sử đấy, như mọi người đã thấy đấy.
Tất cả đi, dù đi ít người hay đi nhiều người.
Mình vẫn được nghe, được biết và được hiểu thêm mọi điều.
Và tôi rất mong là.
Mọi điểm du lịch như này đều có ứng dụng cái công nghệ này.
Trong ban quản lý khu di tích người ta áp dụng công nghệ mới.
Phù hợp với cái thời đại 4.0 này thì tôi thấy quá tuyệt vời.
Cái thứ nhất, bản thân chúng tôi là.
Trước tiên nói về cái phần mềm là cái ứng dụng này rất dễ.
Mới đầu chúng tôi cũng bỡ ngỡ, chỉ hỏi qua hoặc là tham khảo qua một số các anh.
Ở trong ban quản lý di tích này là chúng tôi đã tự làm được.
Cái thứ hai nữa là qua.
Đi cái phần mềm nó ứng dụng cho tôi đã phục vụ tôi là rất là tự chủ.
Chứ không phụ thuộc vào cái hướng dẫn viên.
Cái đặc biệt nhất là cái thông tin là rất là sâu, rộng, chính xác.
Mỗi ngày, di sản văn hóa thế giới Mỹ Sơn đón hàng ngàn lượt khách.
Trong đó trên 80% là khách quốc tế.
Phần mềm thuyết minh đa ngôn ngữ tại đây vừa được đưa vào chính thức sử dụng.
Từ ngày 19 tháng 7, sau một tháng thử nghiệm.
Ứng dụng hiện có 4 thứ.
Tiếng gồm tiếng Anh, tiếng Pháp, Hàn, Việt sẽ tiếp tục được bổ sung trong thời gian tới.
Dĩ nhiên không phải nhằm mục đích thay thế cho hướng dẫn viên.
Bởi nhiều khách thích có sự tương tác.
Tuy nhiên, việc đưa vào phần mềm thuyết minh tự động sẽ giúp du khách có thêm sự lựa chọn.
Nhất là với những khách lẻ đi nhóm nhỏ, không bị gò bó về thời gian, muốn sự chủ động.
Đặc biệt phía ban quản lý di sản thì hoàn toàn yên tâm những thông tin về Mỹ Sơn.
Sẽ được truyền tải đến du khách một cách chính xác nhất.
Đối với ban quản lý Mỹ Sơn mình áp dụng cái sản phẩm này thì dễ dàng đơn vị của Mỹ Sơn.
Sẽ quản lý được cái nội dung thuyết minh.
Và nội dung thuyết minh đưa vào sử dụng là được kiểm duyệt rất là kỹ.
Cho nên cái độ chính xác cũng rất là cao.
Và cái sản phẩm này thì cái tính ưu việt của nó là có qua thời gian sử dụng.
Thì có thể mình sẽ bổ sung thêm những cái thông tin mới.
Mình hoàn thiện dần dần.
Để đưa ra sản phẩm nó tốt nhất.
Ứng dụng công nghệ thông tin, đẩy mạnh chuyển đổi số để tạo ra những sản phẩm tốt nhất.
Phục vụ du khách là xu hướng tất yếu, nhất là khi các điểm đến cạnh tranh thu hút khách.
Trên chặng đường phục hồi và phát triển du lịch.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản gửi cho Ủy ban nhân dân quận Bình Thạnh.
Thực hiện chính sách hỗ trợ cho các hộ dân di dời do ảnh hưởng sự cố sụt lún kè.
Và các hộ dân tiếp giáp với bờ kênh của Thanh Đa ở phường 25 quận Bình Thạnh.
Ủy ban nhân dân thành phố giao quận Bình Thạnh triển khai các nội dung theo ý kiến của Ban chỉ huy phòng thủ dân sự.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tp hcm về các chế độ chính sách hỗ trợ khẩn cấp.
Cho các hộ dân phải di dời do ảnh hưởng của sự cố sụt lún sạt lở công trình kè bảo vệ kênh Thanh Đa.
Bên cạnh đó, Ubnd quận Bình Thạnh đã hoàn thành việc di dời 15 trên 15.
hộ dân tại khu vực trên.
Trong đó, 10 hộ được di dời tạm đến 11 căn hộ thuộc chung cư tái định cư.
Tại số 4 Phan Chu Trinh, quận Bình Thạnh.
Còn 5 hộ còn lại chủ động tự di dời đến nơi khác ở để thuận tiện trong cuộc sống hàng ngày.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản chỉ đạo giải quyết tình hình chậm đóng.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp, bảo hiểm y tế trên địa bàn của thành phố.
Theo đó, tính đến hết tháng 6 năm 2023, tổng số doanh nghiệp chậm đóng là 82.258 đơn vị.
Với số tiền chậm đóng.
Hơn 6.200 tỷ đồng, chiếm tỷ lệ 7,26% so với kế hoạch thu.
Trong đó, có hơn 29.478 đơn vị chậm đóng từ 12 tháng trở lên với số tiền chậm đóng là 3.392 tỷ đồng.
Chiếm 54,52% tổng số tiền chậm đóng.
Trước thực trạng trên, Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo các sở, ban, ngành.
Ủy ban Nhân dân quận, huyện, thành phố Thủ Đức tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Với cơ quan bảo hiểm xã hội xây dựng kế hoạch tổ chức kiểm tra.
Thanh tra các doanh nghiệp chậm đóng, kiên quyết xử lý hành vi vi phạm về pháp luật bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm thất nghiệp, bảo hiểm y tế, nhằm đảm bảo chính sách an sinh xã hội, quyền lợi của người lao động.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương đã yêu cầu các tổ chức tín dụng thực hiện các giải pháp.
Để hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp như là cơ cấu lại nợ, giãn nợ, khoanh nợ.
Cho vay mới, tạo điều kiện cho doanh nghiệp và người dân tiếp cận vốn tín dụng.
Nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp trong bối cảnh khó khăn hiện tại, Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Bình Dương.
Đã có những đề xuất về các chính sách và chương trình hỗ trợ lãi suất và nguồn vốn ưu đãi.
Cho các đối tượng khó khăn, trong đó có nhóm doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương cũng đã trực tiếp làm việc và chỉ đạo Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Chi nhánh Bình Dương đẩy mạnh thực hiện các chương trình cho vay ưu đãi đối với đối tượng ưu tiên.
Tại chương trình phục hồi kinh tế, đẩy nhanh tiến độ giải ngân gói hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động.
Ngoài ra, lãnh đạo tỉnh Bình Dương cũng chỉ đạo Sở Công Thương thực hiện nhiều hoạt động xúc tiến thương mại.
Mở rộng thị trường, tổ chức các hội chợ tập trung, đẩy mạnh quảng bá, giới thiệu các sản phẩm trực tiếp của doanh nghiệp.
Viện Y Dược học Dân tộc Thành phố Hồ Chí Minh phát cảnh báo cho biết đã tái diễn nạn mạo danh trên web của viện.
Để thông báo tuyển sinh và bán các sản phẩm thuốc đông y nhằm mục đích lừa đảo và trục lợi.
Các đối tượng quảng cáo thuốc mạo danh được Viện Y học Dân tộc sản xuất, quảng cáo đào tạo y học cổ truyền.
Liên kết không rõ mục đích giữa viện với các đơn vị khác và thu hút bệnh nhân cũng như học viên đăng ký.
Tham gia các khóa học liên quan đến y học cổ truyền.
Các thủ đoạn lừa đảo này ngày càng tinh vi trên mạng xã hội.
Thậm chí các trang cá nhân còn đăng bài kèm theo các hình ảnh liên quan đến Viện Y học Dân tộc Tp hcm.
Để quảng bá các sản phẩm thuốc không rõ nguồn gốc.
Một loạt các trang fanpage, trang web giả ngang nhiên, sao chép và đăng tải các bài đăng, logo, hình ảnh của viện.
Ngoài ra còn nhận mình là bác sĩ đang công tác tại Viện Y Dược học Dân tộc tp hcm.
Để lợi dụng danh tiếng của viện gây nhầm lẫn và trục lợi.
Nhằm hỗ trợ và cải thiện cuộc sống cho các em có hoàn cảnh khó khăn.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội đã đến thăm và tặng cho các cháu tại làng trẻ em SOS Bến Tre.
Trong dịp này, Ngân hàng Quân đội đã trao tặng 10 máy tính bảng đến các em của làng trẻ SOS Bến Tre.
Phần quà tuy không lớn nhưng có ý nghĩa thiết thực, động viên các em cố gắng trong học tập.
Phấn đấu trở thành những người có ích cho xã hội.
Thời gian qua, với mục đích hỗ trợ và sẻ chia đến những hoàn cảnh khó khăn, người yếu thế.
Thông qua các hoạt động này sẽ tiếp tục góp phần lan tỏa tinh thần đoàn kết.
Đùm bọc trong cộng đồng.
Chỉ sau hơn một tháng ra quân, phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã triệt phá 6 vụ, khởi tố 3 vụ, 3 đối tượng có liên quan đến tín dụng đen.
Trong quá trình triển khai đợt cao điểm tấn công tội phạm tín dụng đen.
Một chiến sĩ công an đã bị các đối tượng này chống trả và gây thương tích.
Phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức là địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự.
Với diện tích trên 700 km vuông và 62.000 dân, trong đó hơn 70% là dân tạm trú.
Từ vài năm gần đây, tín dụng đen đã trở thành nỗi ám ảnh của người dân trên địa bàn.
Để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này, chính.

Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ này rất cao và đáp ứng được cái yêu cầu nhiệm vụ đặc thù của địa bàn phường Linh Trung là một địa bàn rộng, có nhiều đối tượng, địa bàn giáp.
Có nhiều đối tượng trà trộn để gây mất an ninh trật tự trên địa bàn phường.
Thượng úy Huỳnh Công Trí là một trong những chiến sĩ đã bị thương trong đợt cao điểm truy bắt tín dụng đen diễn ra vào tháng 6 vừa qua.
Anh không ngại nguy hiểm, quyết tâm bắt giữ các đối tượng trước sự chống trả quyết liệt của bọn chúng khi bị cơ quan chức năng truy bắt.
Trong cái tình huống cấp bách á, khi hai đối tượng nó vừa lướt qua tôi là đang tăng ga tẩu thoát.
Thì với cái tinh thần là không để cho tội phạm.
Tẩu thoát và có thể gây nguy hiểm cho đồng chí đồng đội và những người dân ở xung quanh.
Nên tôi mới chạy theo phía sau và tôi mới nhảy lên ôm hai tay, dùng hai tay ôm hai cổ của đối tượng.
Rồi đu theo đối tượng chắc cũng khoảng được 3 mét, quật ngã hai đối tượng cùng xe xuống nền đất.
Trong quá trình quật đó thì cô có bị thương tích ở tay.
Đối với cái loại đấu tranh đối tượng này, bước đầu chúng ta triển khai thì đối tượng nó còn rất là coi thường cái pháp luật.
Nó nghĩ là đây là cái công việc là nó làm dân sự, nó không, cơ quan công an không thể xử lý nó được đâu.
Thậm chí bắt nó còn cự gợi, nó còn cự cãi và nhiều khi có những cái thái độ là bất hợp tác.
Nhưng qua quá trình quyết liệt của cơ quan công an, chúng tôi đã kiên quyết dùng những cái biện pháp mạnh để tấn công.
Bắt bằng được, xử lý bằng được theo pháp luật, đúng trình tự pháp luật.
Là tiếp tục mà ví vinh hành của đồng chí Trí này là một cái điển hình, đó là một cái bài học của anh em.
Và điển hình cho anh em để phải quyết tâm cái tấn công tội phạm, không có vùng cấm và sẽ quyết liệt hơn nữa.
Với quyết tâm đẩy lùi tội phạm tính dụng đen, góp phần làm trong sạch địa bàn, giữ vững an ninh trật tự trong từng ngõ hẻm khu phố.
Không để dân nghèo, người yếu thế trở thành nạn nhân của loại tội phạm chuyên sống bằng nghề cho vay lãi nặng.
Sau hơn một tháng triển khai đợt cao điểm tấn công tội phạm tính dụng đen, công an phường Linh Trung đã bắt 6 vụ, khởi tố 3 vụ.
Và đang tiếp tục hoàn tất hồ sơ để tiếp tục xử lý các đối tượng này.
Phường Linh Trung đang dần quay trở lại sự bình yên quen thuộc.
Sự bình yên ấy thấm đẫm mồ hôi xương máu của những chiến sĩ công an, không quản ngại hiểm nguy, ngày đêm vì nhân dân phục vụ.
Vùng Đông Nam Bộ đóng góp hơn 31% GRDP cùng với 35% xuất khẩu của cả nước.
Theo các chuyên gia thì hiện tại vùng Đông Nam Bộ cần được áp dụng các cơ chế, chính sách đặc thù.
Để có thể cộng hưởng sức mạnh. Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Vùng Đông Nam Bộ gồm 6 tỉnh thành là thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Phước, Tây Ninh.
Đây là hạt nhân, cực tăng trưởng kinh tế hàng đầu của cả nước.
Do đó, để hiện thực hóa mục tiêu phát triển vùng Đông Nam Bộ vươn tầm khu vực.
Các tỉnh, thành cần có sự liên kết, liên thông về quy hoạch, hạ tầng và cả các cơ chế, chính sách đặc thù.
Theo các chuyên gia hiện tại, vùng Đông Nam Bộ.
Cần được áp dụng các cơ chế, chính sách đặc thù để có thể cộng hưởng sức mạnh.
Trong đó, các nội dung phân cấp, phân quyền trong nghị quyết 98 của Thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể áp dụng cho các địa phương khác mà không cần nghiên cứu thêm để tạo tính đồng bộ trong thể chế.
Tôi đề nghị nghị quyết đối với thành phố Hồ Chí Minh, nhưng thưa nếu được thì áp dụng cái hệ thống giao thông của vùng.
Mà hiện nay đang làm, kể cả đường sắt, kể cả cái đường nối kết.
Tôi ví dụ như là.
Riêng cái vành đai 3 đi qua Bình Dương là toàn bộ cái phần đó có thể là chuyển thành không còn công nghiệp nữa.
Mà cái thế thành đô thị, thành logistics thì tận dụng cái TOD này, chính sách này để phát triển nó trên cái vùng.
Như vậy thì chúng ta có sẵn mô hình TOD cho thành phố Hồ Chí Minh.
Thì TOD áp dụng cho các địa phương trong vùng có điều kiện.
Nếu làm tốt BOD, TOD thì cái quỹ đất đô thị hóa nó là con gà đẻ trứng vàng cho ngân sách.
Và ngân sách hoàn toàn có thu từ nó để làm đường.
Và mô hình này tức là từ quỹ đất đô thị hóa có thể phát triển hệ thống giao thông.
Đây là cái cách làm mà tôi nghĩ rằng là rất hiệu quả mà không tùy thuộc lớn vào ngân sách.
Cái nghị quyết 98 trong đó có hai điều khoản rất quan trọng.
Một là cái điều khoản liên quan đến việc sử dụng ngân sách của thành phố Hồ Chí Minh.
Để phát triển cho các dự án vùng và liên vùng.
Thì xin phép là nối cái điều khoản này.
Áp dụng trước mắt cho các cái tỉnh Đông Nam Bộ.
Những tỉnh mà có các cái dự án giao thông liên vùng kết nối trực tiếp thành phố Hồ Chí Minh.
Thí dụ như là vành đai 3, thí dụ như là Mộc Bài thành phố Hồ Chí Minh.
Ví dụ như Chơn Thành, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là những dự án quan trọng mà cũng cần cái ngân sách địa phương.
Để có thể góp trực tiếp vào những dự án liên vùng như vậy.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Để có thể huy động nguồn vốn cho các dự án trọng điểm mang tính liên kết vùng.
Thì việc có được một quỹ đầu tư hạ tầng chung cho toàn vùng Đông Nam Bộ.
Với cơ chế mở sẽ thúc đẩy quá trình phát triển và liên kết các địa phương.
Đặc biệt là vấn đề hạ tầng, giao thông.
Một yếu tố mang tính huyết mạch cho sự phát triển và khai thác hết tiềm năng của vùng.
Tôi đề nghị là cơ chế về thành lập quỹ phát triển hệ thống giao thông vùng.
Cái này thì tại hội nghị triển khai nghị quyết 24 tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Chúng tôi cũng đã có báo cáo.
Và tại các cuộc họp của vùng Đông Nam Bộ, các chủ tịch các địa phương trong vùng.
Thống nhất rất cao và sự ủng hộ của Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam.
Cũng như một số nhà tài trợ quốc tế và nhiều doanh nghiệp lớn trên địa bàn của vùng.
Cũng bày tỏ là sẵn sàng tham gia cái quỹ này.
Theo quy hoạch trong thời gian tới, dự kiến tổng nhu cầu vốn đầu tư hạ tầng giao thông.
Vùng Đông Nam Bộ khoảng 738.500 tỷ đồng.
Trong đó, giai đoạn 2021-2025 cần khoảng 342.000.
hai mươi hai tỷ đồng
Giai đoạn 2026-2030, nhu cầu khoảng 396.500 tỷ đồng.
Tập trung đầu tư vào các dự án trọng điểm, liên kết vùng, tạo động lực lan tỏa.
Do đó, cần sớm hoàn thiện các quy hoạch tỉnh, quy hoạch vùng Đông Nam Bộ.
Trong đó, tích hợp đầy đủ, thống nhất và đồng bộ với 5 quy hoạch chuyên ngành.
Giao thông vận tải đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
tin kinh tế và tiêu dùng đến đây xin được khép lại
Hẹn gặp lại quý vị vào 16 h 30 phút hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân.